Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis tuyên bố không còn nghi ngờ về việc Syria còn lưu giữ một số vũ khí hóa học, đồng thời cảnh báo chính quyền của Tổng thống Bashar Assad không nên sử dụng chúng.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung với người đồng cấp Israel Avigdor Lieberman, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ khẳng định việc chính quyền Syria sở hữu vũ khí hóa học.
Tuy nhiên, từ chối bình luận về số lượng vũ khí mà Washington tin rằng Syri đang sở hữu. Tuyên bố của người đứng đầu Lầu Năm Góc được đưa ra 2 tuần sau khi chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump tiến hành vụ tấn công bằng tên lửa nhằm vào căn cứ quân sự của Syri.
Với cái cớ là để trả đũa cuộc tấn công nghi sử dụng vũ khí hóa học vào một thị trấn do lực lượng nổi dậy kiểm soát ở miền Bắc Syri.
Syri đã phủ nhận thực hiện vụ tấn công sử dụng vũ khí hóa học, trong khi Moscow chỉ trích hành động của Mỹ là xâm lược một quốc gia có chủ quyền.